Còn tại Hải Dương, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa phối hợp với công an huyện Kim Thành.
Bắt giữ Đỗ Ngọc Khánh, sinh năm 2005, trú tại thị trấn Phú Thái, nghi phạm sát hại chủ tiệm vàng bên bờ sông.
Dạng sáng ngày 13 tháng 1, một người dân ở thị trấn Phú Thái đi đánh cá trên sông tới gần khu vực quảng trường 20 tháng 9.
Thuộc thị trấn Phú Thái, bất ngờ phát hiện thi thể một người đàn ông cạnh gốc cây.
Qua đó xác định nạn nhân là người đàn ông sinh năm 1985, trú tại khu Tân Phú, thị trấn Phú Thái, huyện Kim Thành.
Nạn nhân là chủ của một cửa hàng kinh doanh vàng bạc và mỹ nghệ tại địa phương.
Vào cuộc điều tra, cảnh sát đã bắt giữ Đỗ Ngọc Khánh, đang là học sinh lớp 12 trên địa bàn huyện, nghi phạm gây ra vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục phối hợp với công an huyện Kim Thành.
Điều tra làm rõ hành vi giết người của đối tượng.